Được xét nghiệm bằng PCR ở Hà Nội là 8.886 mẫu và chưa có mẫu nào dương tính với COVID-19. Công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu vừa quyết định.
Phạt hành chính 10 triệu đồng đối với một trường hợp có hành vi đăng tải thông tin sai sự thật về dịch bệnh COVID-19 lên mạng xã hội. Trước đó vào khoảng 15 giờ ngày 1 tháng 4, khi thấy lực lượng công an đi tuyên truyền phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại địa phương.
Lê Thị Mỹ Linh đã chụp ảnh, sau đó đăng lên Facebook cá nhân với nội dung.
Bên nhà có người từ vùng dịch về mà không khai báo, bây giờ phải cách ly.
Qua làm việc với cơ quan công an, Lê Mỹ Linh đã nhận thức được hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Nên đã xóa bài đăng trên mạng xã hội, đồng thời cam kết đăng tin đính chính trên tài khoản Facebook cá nhân của mình.
công an tp bunma thuộc tỉnh đắk thuận
Tỉnh Đắk Lắk vừa bắt và xử lý hai đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh.
Qua khai thác nhanh, đối tượng Hạnh khai nhận đã thuê xe ô tô để mang 1 kg ma túy đá từ tỉnh Nghệ An vào thành phố Buôn Ma Thuột.
Bán cho đối tượng Sang chú tại tỉnh Đắk Lắc với giá 380 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi Sang thuê để ở, lực lượng công an thu giữ hơn 54 gram ma túy đá và hơn 120 triệu đồng.
Khai thác nhanh đối tượng, lực lượng công an tiếp tục kiểm tra tại nhà bố mẹ ruột của Sang.
Ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, thu giữ hơn 203 gram ma túy đá mà Sang cất giấu phía sau vườn.
Vụ việc đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục điều tra.
Tối qua, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Bắc Giang nhận tin báo.
Tại khu vực cầu Cẩm Lý, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang xảy ra một vụ cháy xe container.
Ngay lập tức, đơn vị đã điều động hai xe chữa cháy với gần 20 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Sau 15 phút đã dập tắt được đám cháy.
Lái xe Lê Văn Tuyến cho biết khi đang điều khiển xe hướng đi Hải Dương Lục Nam.
Đến giữa cầu Cẩm Lý thì phát hiện thấy cháy ở phía dưới cabin.
Rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên toàn bộ đầu gầm sàn xe container đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Nắng nóng gay gắt kéo dài trong thời gian qua ở tỉnh Đắk Lắk đã khiến cho nhiều hồ đập thủy lợi bị cạn kiệt nguồn nước.
Hàng nghìn diện tích cây trồng bị khô hạn và hiện đã có gần 1.000 hộ dân bị thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Đến thời điểm này đã có 53 trong tổng số 782 công trình thủy lợi, đập dâng, hồ chứa của tỉnh Đắk Lắk bị cạn khô đáy.
Các hồ chứa còn lại phổ biến lượng nước trữ dưới 35% dung tích thiết kế và đang giảm nhanh do người dân bơm tưới phục vụ sản xuất và thời tiết nắng nóng.
Toàn tỉnh đã có gần 6.000 hectare cây trồng bị hạn, trong đó trên 2.700 hectare lúa, gần 1.600 hectare hoa màu và trên 1.600 hectare cây lâu năm.
Hạn hán khốc liệt cũng đã khiến gần 1.000 hộ dân ở các huyện E Súp, Krông Bông, E Ca, E Hơ Leo bị thiếu nước sinh hoạt gay gắt. Đến giữa tháng 4 năm 2020, nếu như trời không mưa thì diện tích cây trồng bị khô hạn trên địa bàn tỉnh sẽ tiếp tục tăng nhanh.